Vừa rồi là một số nội dung đáng chú ý sẽ có trong 15 phút sắp tới.
Thưa quý vị, ngày 6 tháng 9, dưới sự chủ trì điều hành của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Chính phủ đã họp phiên thường kỳ tháng 8 năm 2021 để thảo luận về tình hình kinh tế xã hội tháng 8 và 8 tháng năm 2021.
Tình hình triển khai thực hiện nghị quyết số 01 nqcp của Chính phủ.
Tình hình kinh tế xã hội năm 2021 và dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi hai.
Tình hình thực hiện kế hoạch đầu tư công năm 2021, dự kiến kế hoạch đầu tư công năm 2022.
Kế hoạch cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn năm 2021-2025 và các vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Trong 4 tháng vừa qua.
Covid 19 bùng phát lần thứ tư đã ảnh hưởng tới tình hình kinh tế xã hội.
Ảnh hưởng nặng nề tới sức khỏe nhân dân, gây thiệt hại về con người, sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng nhấn mạnh tình hình tháng 8 cơ bản ổn định.
Tiếp tục duy trì các nền tảng kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Thủ tướng biểu dương các lực lượng tuyến đầu, đội ngũ tình nguyện viên cùng các địa phương.
Nhân dân và cộng đồng doanh nghiệp đã nỗ lực cùng cả hệ thống chính trị đạt được kết quả nêu trên.
Theo Thủ tướng, tại nhiều địa phương, đặc biệt là 23 địa phương đang thực hiện giãn cách.
Và tăng cường giãn cách, ưu tiên hàng đầu cho phòng chống dịch bệnh.
Tỉnh thành phố còn lại cũng tùy từng lúc, từng nơi để ưu tiên phù hợp cho chống dịch hoặc phát triển kinh tế.
Lãnh đạo chính phủ cũng lưu ý các địa phương, nhất là các xã phường, thị trấn.
Đang thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội, phải thực hiện bằng được 5 nhiệm vụ.
Thực hiện nghiêm ngặt các quy định về giãn cách, cách ly, ai ở đâu, ở đó.
Bảo đảm an sinh xã hội, không để người dân thiếu ăn, thiếu mặc.
Bảo đảm mọi người dân được tiếp cận các dịch vụ y tế từ sớm, từ xa, ngay tại xã phường thị trấn.
Khi người dân có yêu cầu phải đáp ứng kịp thời.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, an dân trên địa.
Bàn, tuyên truyền, vận động để dân biết, dân hiểu, dân tin, dân theo và dân làm.
Cùng với hệ thống chính trị tham gia phòng chống dịch tích cực hiệu quả.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị các cấp các ngành nỗ lực nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Nghiên cứu giải pháp thích ứng an toàn trong điều kiện mới.
Xây dựng kịch bản khôi phục, phát triển kinh tế trong tình hình mới.
Cũng tại phiên họp thường kỳ tháng 8 này, Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ tập trung thảo luận.
Đánh giá đúng tình hình, phân tích nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Đưa ra mục tiêu giải pháp để thực hiện trong tháng 9 có kết quả cao hơn.
Làm tiền đề để thực hiện thành công các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2021 mà Quốc hội giao.
Dù xuất khẩu tháng 8 giảm mạnh, nhưng nhờ sự bứt phá mạnh từ những tháng đầu năm.
Nên tính chung 8 tháng, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt.
tăng hai mươi một sáu so với tháng chín
Một tỷ đô la Mỹ, tăng 21,6% so với cùng kỳ năm 2020.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết trong 8 tháng năm hai nghìn.
21, giá trị xuất khẩu nông lâm thủy sản cả nước ước đạt 32,1 tỷ đô la Mỹ, tăng 21,6% so với cùng kỳ năm 2020.
Nhập khẩu ước khoảng 28,8 tỷ đô la Mỹ, tăng.
44,1%. Như vậy, giá trị xuất siêu nông lâm thủy sản khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ, giảm 48,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Về xuất khẩu, riêng trong tháng 8 năm 2021.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản cả nước ước đạt gần 3,4 tỷ usd.
Giảm 21,6% so với tháng 8 năm 2020 và giảm 22% so với tháng 7 năm 2021.
Nguyên nhân chính do dịch bệnh COVID-19 đã tác động lớn đến hoạt động sản xuất.
Chế biến của nhiều doanh nghiệp, nhà máy chế biến phục vụ sản xuất khẩu.
Ảnh hưởng đến việc di chuyển của các lái xe. Việc thu phí được diễn ra nhanh chóng. Công tác kiểm soát các phương tiện di chuyển qua đây được lực lượng chức năng duy trì kiểm tra theo đúng quy định. Một số phương tiện đã phải quay đầu xe. Vâng. Bắc Ninh thì không đi qua địa phận Hà Nội được đâu. Khi em vừa đi xong em kiểm tra. Hôm kia em vừa đi đấy không thể đi được luôn. Mình phải có giấy đi đường, nhưng mà thứ nhất là cơ quan công ty của mình ở trong địa bàn Hà Nội, cái thứ nhất, cái thứ hai là mình có hộ khẩu ở Hà Nội. Tôi đây là mình đi vào trong đấy là mình đi qua Bắc Ninh là không đi được, bắt buộc phải đi qua địa phận Hà Nội, không được đi đâu. Quay đầu đi. Một số lái xe hiện vẫn dùng giấy đi đường theo mẫu cũ, được lực lượng chức năng nhắc nhở và tuyên truyền. Anh nhá, từ ngày mai nhá, hôm nay là hôm đầu tiên thì những cái giấy đi đường này là xác nhận của công ty là không được, không còn hiệu lực nhá. Từ ngày mai là các anh phải xin giấy xác nhận của ủy ban hoặc là chính quyền địa phương lên chú hoặc công ty đóng nhá. Hôm nay ngày đầu tiên thì có linh động cho các anh đi nhá. Cũng trong ngày hôm nay, tại trạm thu phí Bắc Thăng Long thuộc xã Phú Cường, huyện Sóc Sơn cũng bắt đầu thực hiện thu phí trở lại.
Theo kế hoạch của Cục Thuế thành phố Hà Nội, trong tháng 9 năm 2021, Cục Thuế sẽ triển khai áp thuế điện tử cho thiết bị di động.
Đây là một phần công việc trong kế hoạch chuyển đổi số trong quản lý thuế từ nay đến năm 2022.
Thực hiện chủ trương của Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế cũng như chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc đẩy mạnh chuyển đổi số trong quản lý thuế.
Ngay trong tháng 9 năm 2021, Cục Thuế triển khai ứng dụng thuế điện tử dành cho thiết bị di động.
Bên cạnh việc hỗ trợ các chức năng đã cung cấp trên hệ thống thuế điện tử, ứng dụng thuế điện tử dành cho thiết bị di động sẽ cung cấp các dịch vụ nâng cao.
Mang tính trải nghiệm cho người dùng và bổ sung chức năng tra cứu thông tin người phụ thuộc và hỗ trợ người nộp thuế điện tử.
Thông qua liên kết với ứng dụng thanh toán của ngân hàng.
Cùng với đó, để tạo điều kiện thuận lợi cho người nộp thuế trong việc thực hiện các thủ tục hành chính liên quan.
Cục Thuế sẽ kết nối, chia sẻ các dữ liệu về cư dân, đất đai, đăng ký doanh nghiệp, tài chính, bảo hiểm của quốc gia.
Và các sở ngành để cung cấp dịch vụ công kịp thời với phương châm một lần khai báo, trọn đời phục vụ công dân và người nộp thuế.
Thưa quý vị, chỉ còn.
Hơn 2 tuần nữa là đến ngày rằm tháng 8.
Năm nay do giãn cách xã hội nên là việc mua bán bánh trung thu gặp nhiều khó khăn.
Tại thời điểm này thì nhiều người cũng không phải tới công ty, cơ quan để làm việc.
Chính vì vậy thì những khóa học làm bánh trung thu online để người học có thể tự học tại nhà thu hút nhiều người đăng ký.
Ghi nhận sau đây của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Hơi nó làm cho mềm vỏ bánh một chút. Nếu mà em không có thì cũng không sao đâu, nhưng mà vấn đề nếu mà có thì cũng thì tốt hơn. Công thức mà chị chuyển cho bọn em công thức mới ấy, thì vỏ bánh nó sẽ mềm hơn cái vỏ bánh lần trước.
Có kinh nghiệm dạy cũng như làm bánh trung thu nhiều năm với lớp học gần 2.000 học viên trên Facebook.
Vào mùa trung thu những năm trước, chị Phan Lê Hạnh sẽ mở lớp dạy làm bánh trung thu tại nhà. Mỗi buổi học có khoảng 10 học viên.
Năm nay do lệnh giãn cách xã hội, chị Hạnh chuyển sang dạy làm bánh online với mức học phí thấp hơn.
Từ đầu mùa trung thu đến nay, số lượng học viên đăng ký học đã lên tới vài trăm người. Thì hồi trước chị cũng dạy là dạy trực tiếp, nhưng mà vì là qua cái đợt dịch này thì nhiều người cũng không thể đi được, mà thành thử ra mình phải mở cái lớp online mình dạy thì các bạn ấy cũng.
số lượng học viên đăng ký học đã lên tới vài trăm người
Tại Facebook, có rất nhiều lớp học làm bánh online được quảng cáo trên mạng xã hội.
Được biết, phần lớn các khóa học làm bánh trung thu online hiện nay đều có giá từ 300.000 đồng đến 700.000 đồng.
Từ mức độ cơ bản cho đến nâng cao.
Mỗi buổi học thường kéo dài từ 45 đến 90 phút.
Số lượng người tham gia không giới hạn, có thể lên tới 50 thành viên một lớp.
Để gia tăng tính hiệu quả, nhiều giáo viên đã linh hoạt đưa ra các chương trình ưu đãi.
Cam kết thường xuyên hỗ trợ học viên tự tay làm bánh thành công tại nhà trong mùa dịch.
Thì mình học trực tiếp thì là tốt hơn. Nhưng mà vì trong thời kỳ giãn cách với cả bệnh dịch như này thì mình lên học online.
Chị cũng quay cho các bạn từng phần từng phần một từ A đến Z luôn.
Từ cách xên nhân hay là cách trộn nhân hay cách đóng bánh.
Tất cả các nguyên liệu hay là các kỹ thuật để mình làm thì bao giờ mình cũng làm chỉnh chu cho các bạn ý.
Còn bạn nào xem mà không hiểu thì các bạn gọi điện trực tiếp mình sẽ trả lời.
Việc tự tay làm bánh trung thu theo khóa học online cũng gặp những khó khăn cho người mới học.
Bởi không thông thạo các bước mà chỉ được xem hướng dẫn qua màn hình điện thoại.
Tuy nhiên có thể đảm bảo về chất lượng bánh do người làm tự kiểm soát nguyên liệu của mình.
Trong mùa dịch Covid phải hạn chế ra đường nên mình đã chọn mua đồ để tự tay làm những chiếc bánh.
Lớp học online cô giáo giảng dạy nhiệt tình, trả lời mọi lúc mọi khi mình cần. Mình.
Rất thích việc làm bánh trung thu truyền thống hơn là việc đi mua.
Do vậy, mình cũng muốn đăng ký tham gia khóa học làm bánh online này.
Làm bánh trung thu tuy không khó.
Nhưng giữa rất nhiều những lớp học làm bánh online trên Facebook.
Mỗi người cần cẩn trọng, chọn cho mình những khóa học uy tín, có sự hướng dẫn kèm cặp từ xa.
Thì sản phẩm làm ra mới đạt chuẩn yêu cầu cả về chất lượng lẫn hương vị.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.